Chỉ còn một ngày nữa, Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 sẽ chính thức khai mạc.
Hiện công tác chuẩn bị cho lễ hội đang diễn ra khẩn trương.
Trên các con đường trung tâm thành phố và quanh bờ hồ Xuân Hương đã tràn ngập sắc hoa.
Sẵn sàng cho một đại tiệc hoa đầy sắc màu.
Điểm nhấn của lễ hội hoa năm nay là không gian hoa tiểu cảnh.
Giới thiệu các loài hoa đặc trưng, thế mạnh của Đà Lạt theo chủ đề từng ngày.
Nhiều loài hoa tươi và cây lá trang trí mới, lạ, có tính thương mại cao.
Về tiềm năng phát triển Đà Lạt, Lâm Đồng được Hiệp hội Hoa kết hợp trưng bày.
Trong không gian hoa nghệ thuật quanh Hồ Xuân Hương.
Bên cạnh đó, không gian hoa còn được mở rộng đến các công viên, tuyến phố.
Khu dân cư, điểm du lịch trên địa bàn thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận.
Với chủ đề Đà Lạt và Hoa, Festival Hoa Đà Lạt năm nay diễn ra trong 5 ngày.
Từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 12, gồm 11 chủ đề chính và hàng chục chương trình hưởng ứng.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho du khách thập phương và người dân địa phương một đại tiệc hoa.
Và những đặc sản kết tinh kỳ diệu từ đất lành.